Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa xét xử sơ thẩm vụ án giết người đối với bị cáo Ma Tiên.
Và tội gây dối trật tự công cộng đối với Vi Văn Tùng và Cơ Tang.
Cả ba đối tượng cùng trú tại thôn Pơ Ré, xã Phú Hội, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Vào ngày 4 tháng 11 năm 2021, sau khi uống rượu, Nam Gia Đức cầm theo một thanh kim loại.
Đến nhà Ma Tiên để nói chuyện về việc Ma Tiên đã nói cho vợ Đức biết.
Việc Đức có quan hệ với người phụ nữ khác.
Khi bị Đức bóp cổ và tát vào mặt, Ma Tiên bực tức đã dùng dao đâm Đức.
Sau đó Vi Văn Tùng là chồng của Ma Tiên và ông Cơ Tang là bố ruột của Ma Tiên.
Đã dùng tay chân đấm đá vào đầu và người của Gia Đức, khiến Gia Đức tử vong ngay sau đó.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Ma Tiên 10 năm tù về tội giết người.
Đồng thời yêu cầu bị cáo hỗ trợ cấp dưỡng 4 triệu đồng mỗi tháng đối với 4 người con của Đức.
Cho đến khi đủ 18 tuổi.
Hai bị cáo là Vi Văn Tùng và Cơ Tang bị tuyên 12 tháng tù treo về tội gây rối trật tự công cộng.